Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Và ra quyết định khởi tố tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hoàng Thị Minh Hiền, sinh năm 1973.
Trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, giám đốc công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Nhận được nguồn tin phản ánh của quần chúng nhân dân về sai phạm trong công tác thu chi tài chính của công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Trong năm 2020 và 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Cao Bằng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, điều tra xác minh.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định công ty Bảo Việt Cao Bằng trực thuộc Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt.
Đã lợi dụng các quy định về việc các đại lý được thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ khi tham gia bán bảo hiểm.
Để kê khai các hợp đồng bảo hiểm do cán bộ công ty Bảo Việt trực tiếp khai thác thành các bảo hiểm của đại lý của công ty Bảo Việt Cao Bằng bán.
Sau đó làm thủ tục thanh toán tiền hoa hồng.
Tiền hỗ trợ, ký nhận tiền khống cho các đại lý.
Hành vi sai phạm trên của công ty Bảo Việt Cao Bằng đã gây thiệt hại cho Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt hơn